Chuyển sang một thông tin đang được quan tâm khác.
Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam vừa trình Bộ Giao thông Vận tải.
Đề xuất tái khởi động các chuyến bay quốc tế thường lệ theo 4 giai đoạn.
Trước hết, khôi phục các chuyến bay trọn gói combo ngay trong quý 4 tới.
Theo bản đề xuất trên, giai đoạn một thực hiện ngay trong quý 4 cho các đối tượng là công nhân Việt Nam.
Song song với việc tổ chức chuyến bay thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Một số địa phương như Phú Quốc, Khánh Hòa, Quảng Ninh, v v.
Với chuyến bay combo, các hãng hàng không Việt Nam cùng đối tác doanh nghiệp lữ hành.
Tổ chức chuyến bay trên cơ sở văn bản đồng ý của địa phương cho tiếp nhận cách ly tập trung.
Có thu phí tại cơ sở cách ly do địa phương phê duyệt với chi phí trọn gói vé máy bay.
Xét nghiệm covid mười chín, khách sạn cách ly và chi phí ăn trong 7 ngày.
Đối với chuyến bay chở toàn bộ khách đã tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc 14 ngày đối với chuyến bay khác.
Dự kiến các chuyến bay này sẽ mở tại các thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc.
Đài Loan, Singapore, Thái Lan, Malaysia, Pháp, Đức, Nga, Úc.
Và các thị trường khác khi có nhu cầu luân chuyển lao động.
Cảng hàng không tiếp nhận chuyến bay gồm Vân Đồn, Đà Nẵng, Cam Ranh.
Và các cảng hàng không khác trên cơ sở đồng ý của Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố có điều kiện tiếp nhận hành khách đến từ các cảng hàng không trên.
Tần suất khai thác được quyết định theo năng lực tiếp nhận cách ly của địa phương.
Chỉ được cấp phép bay sau khi phương án tiếp nhận cách ly được địa phương thống nhất.
Với chuyến bay thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Cục Hàng không đề xuất không hạn chế thị trường.
Áp dụng với khách người nước ngoài có xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Bằng phương pháp RT PCR hoặc RT LAMP được lấy mẫu trong vòng 72 giờ.
Trước chuyến bay đầu tiên trong hành trình vào Việt Nam.
Hoặc theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế, có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Tần suất khai thác tới mỗi địa phương thực hiện thí điểm du lịch quốc tế trọn gói trung bình.
Một chuyến bay một ngày, tổng cộng 4 đến 6 lượt khách đến trong tháng đầu tiên.
Và tăng lên hai chuyến bay một ngày trở lên trong tháng kế tiếp.
Tuy thời điểm hiện tại, dịch bệnh đã có chiều hướng suy giảm, được kiểm soát.
Thế nhưng chúng ta không thể chủ quan, lơ là.
Hãy thực hiện nghiêm những quy định của nhà nước cũng như địa phương nơi bạn sinh sống.
Cùng nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.